Ngày 21 tháng 12, tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Tại lễ kỷ niệm, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã ôn lại truyền thống lịch sử vẻ vang của dân tộc, những chiến công oanh liệt của lực lượng vũ trang và toàn quân, toàn dân trong tỉnh.
Qua đó khơi dậy niềm tự hào dân tộc, khơi dậy lòng yêu nước, ý chí quật cường, vượt qua mọi khó khăn, thách thức, ra sức xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh trong tình hình mới.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 10 mẹ đã có nhiều cống hiến, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Truy tặng huân chương độc lập hạng 3 cho một cá nhân, tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho một cá nhân và huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho 13 cá nhân đã có thành tích trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.